ba mươi ba thanh niên có hoàn cảnh khó khăn vừa kết thúc chương trình học nghề khóa hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Nâng tổng số thanh niên có hoàn cảnh khó khăn được hỗ trợ hướng nghiệp, đào tạo kỹ năng nghề khách sạn.
Và làm việc trong môi trường khách sạn cao cấp tại Việt Nam lên đến 232 người.
Đây là hoạt động nằm trong chương trình sáng kiến thanh niên lập nghiệp nhằm mở ra con đường mới.
Cho các thanh niên có hoàn cảnh khó khăn tại Việt Nam.
Hạng Á Chơ là người dân tộc Mông, sinh ra trong một gia đình có 5 anh chị em.
Ở huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Sinh ra trong một gia đình làm nông, nhưng từ nhỏ, Hạng A Chơ đã thích nghề làm bếp.
Khi được xem các chương trình nấu ăn trên TV.
Và ngày hôm nay, ước mơ của em đã trở thành sự thực khi được tốt nghiệp khóa đào tạo nghề.
Dành cho những thanh niên có hoàn cảnh khó khăn và trở thành một nhân viên thời vụ.
Của bộ phận bếp trong một khách sạn 5 sao.
Rất vui và được tất cả các cô.
Chú, anh chị phụ trách tại bếp.
Và niềm đam mê của em là theo học bếp để sau này trở thành một đầu bếp chuyên nghiệp.
Đây là một cơ hội rất tốt để cho những người khó khăn có thêm nghề nghiệp và không phải bị thất nghiệp.
Chương trình hướng nghiệp đào tạo kỹ năng nghề tại các khách sạn cao cấp.
Là hoạt động nằm trong chương trình sáng kiến thanh niên lập nghiệp.
Nhằm trang bị những kỹ năng nghề nghiệp cần thiết cho các thanh niên có hoàn cảnh khó khăn tại Việt Nam.
Chương trình do Trung tâm RIC Hà Nội phối hợp cùng các khách sạn.
Sao tại Việt Nam tổ chức.
Học viên tham gia khóa đào tạo đều xuất thân từ các gia đình hộ nghèo, cận nghèo, mồ côi.
Hoặc cha mẹ mắc bệnh hiểm nghèo, thanh niên di cư, dân tộc thiểu số có hoàn cảnh khó khăn.
Sau khi tốt nghiệp, họ được nhận vào làm việc tại các khách sạn 4 đến 5 sao tại Hà Nội.
Và các địa phương với mức lương trên 7 triệu đồng một tháng.
Điều quan trọng nhất là chúng ta có thể tìm ra được điểm mạnh.
Tìm ra khả năng của các em.
Và giúp các em phát huy được khả năng của mình.
Các em có thể hiểu được tầm quan trọng của việc xác định hướng đi cho tương lai của mình.
Sẽ giúp các em có một cuộc sống tốt đẹp như thế nào.
Việc còn lại là giúp các em có được những kỹ năng nghề nghiệp tốt nhất để có thể làm việc.
Để sau đó các em có thể dễ dàng duy trì cuộc sống của mình.
Hiện nay thì chúng tôi cũng đã thiết kế ra 10 cái chương trình đào tạo nghề khác nhau.
Và đang được thực hiện ở 6 tỉnh thành.
Và chương trình YCI là một trong 10 chương trình đào tạo mà chúng tôi đang thực hiện.
Và chương trình YCI là một cái chương trình mà toàn cầu hiện nay đang được thực hiện ở 22 nước trên thế giới.
Và tại Việt Nam thì chúng tôi phối hợp với YCI và các đối tác là khách sạn 5 sao tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi trang bị cho các bạn học viên, các bạn thanh niên những kỹ năng nghề.
Kỹ năng sống, kỹ năng ngoại ngữ và tư thế sẵn sàng trước khi đi làm.
Để trong vòng 6 tháng các bạn có thể tham gia vào cái thị trường khách sạn chuyên nghiệp.
Và trở thành những nhân viên chuyên nghiệp và có thể có một cái tương lai tươi sáng hơn.
Thoát ra các hoàn cảnh khó khăn để giúp đỡ được bản thân và gia đình.
Với số lượng học viên ngày càng tăng, có thể thấy nhu cầu được hướng nghiệp.
Và đào tạo kỹ năng nghề của thanh niên có hoàn cảnh khó khăn đang là rất lớn.
Và đây sẽ là hoạt động cần thiết để mở ra con đường mới cho nhóm đối tượng này tại Việt Nam.